Tại sân vận động Quốc gia Mỹ Đình đã diễn ra lễ khai mạc Đại hội Thể dục Thể thao Toàn quốc lần thứ 8 năm 2000.
Tới dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đại hội thể thao toàn quốc 2018 có sự góp mặt của hơn 7.000 vận động viên.
2.500 huấn luyện viên thuộc 63 tỉnh thành và hai ngành công an quân đội.
Trọng tài và hàng nghìn tình nguyện viên phục vụ.
Ngoại trừ môn bóng chuyền bãi biển diễn ra tại tỉnh Khánh Hòa.
Phân môn đua xe đạp địa hình tại tỉnh Hòa Bình.
Tất cả các môn phân môn còn lại đều diễn ra tại Hà Nội.
Được tổ chức 4 năm một lần kể từ năm 1990, đại hội lần thứ 8 lần này bao gồm 36 môn thể thao.
Các môn thi đấu của đại hội diễn ra từ nay đến hết ngày 10 tháng 12.
Lễ bế mạc Đại hội Thể thao toàn quốc lần thứ 8.
Được tổ chức vào ngày 10 tháng 12 năm 2018 tại Cung Điền Kinh, Hà Nội.